Tiếp tục kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14, chiều nay với đa số đại biểu có mặt tán thành.
Quốc hội đã thông qua luật đầu tư sửa đổi. Đáng chú ý, Quốc hội đã thông qua quy định cấm.
Kinh doanh dịch vụ đòi nợ thuê. Cũng trong chiều nay, Quốc hội đã thông qua luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật xây dựng.
Luật này quy định về hoạt động đầu tư kinh doanh tại Việt Nam và hoạt động đầu tư kinh doanh.
Từ Việt Nam ra nước ngoài. Trong đó luật quy định rõ cấm các hoạt động đầu tư kinh doanh sau đây.
Kinh doanh các chất ma túy quy định tại phụ lục 1 của luật này.
Kinh doanh các loại hóa chất, khoáng vật quy định tại phụ lục 2 của luật này.
Kinh doanh mẫu vật các loài thực vật, động vật hoang dã theo quy định tại phụ lục 1.
Của Công ước về buôn bán quốc tế các loài thực vật, động vật hoang dã nguy cấp.
Mẫu vật các loài thực vật rừng, động vật rừng, thủy sản nguy cấp, quý hiếm nhóm một.
Khai thác có nguồn gốc từ tự nhiên theo quy định tại phụ lục 3 của luật này.
Kinh doanh mại dâm, mua bán người, mô, xác, bộ phận cơ thể người, bào thai người.
Hoạt động kinh doanh liên quan đến sinh sản vô tính trên người.
Kinh doanh pháo nổ và kinh doanh dịch vụ đòi nợ.
Cũng trong chiều nay, Quốc hội đã thông qua luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật xây dựng.
Một trong những quy định được quan tâm tại luật sửa đổi, bổ sung lần này là quy định về miễn phép xây dựng.
Ngoài những trường hợp được quy định tại luật xây dựng hiện hành.
Luật lần này quy định rõ hơn các trường hợp được miễn phép xây dựng.
Như nhà ở riêng lẻ có quy mô dưới 7 tầng thuộc dự án đầu tư xây dựng khu đô thị.
Dự án đầu tư xây dựng nhà ở có quy hoạch chi tiết 1 trên 500 đã được cơ quan nhà nước có thẩm quyền phê duyệt.
Công trình xây dựng cấp 4, nhà ở riêng lẻ ở nông thôn có quy mô dưới 7 tầng.
Và thuộc khu vực không có quy hoạch đô thị, quy hoạch xây dựng khu chức năng.
Hoặc quy hoạch chi tiết xây dựng điểm dân cư nông thôn đã được cơ quan nhà nước có thẩm quyền phê duyệt.
Nhà ở riêng lẻ ở miền núi, hải đảo thuộc khu vực không có quy hoạch đô thị.
Quy hoạch xây dựng khu chức năng.
Trừ công trình, nhà ở riêng lẻ được xây dựng trong khu bảo tồn, khu di tích lịch sử văn hóa.